Quốc hội đã công bố 4 nghị quyết được thông qua tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Đó là nghị quyết số 30 ngày 22 tháng 11 năm 2016 về thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử.
Cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Nghị quyết số 31 ngày 22 tháng 11 năm 2016 về dừng thực hiện chủ trương đầu tư dự án điện hạt nhân Ninh Thuận.
Nghị quyết số 32 ngày 23 tháng 11 năm 2016 về tiếp tục nâng cao hiệu lực, hiệu quả.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới gắn với cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Và nghị quyết số 33 ngày 23 tháng 11 năm 2016 về chương trình giám sát của Quốc hội năm 2017.
Theo nghị quyết số 31 ngày 22 tháng 11 năm 2016 của Quốc hội về dừng thực hiện chủ trương đầu tư dự án điện hạt nhân Ninh Thuận.
Quốc hội giao chính phủ chú trọng phát triển nguồn năng lượng mới, năng lượng tái tạo, nguồn năng lượng an toàn.
Hiệu quả và bảo vệ môi trường để cung ứng đủ.
Điện đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của đất nước.
Đẩy mạnh sử dụng công nghệ tiêu thụ năng lượng tiết kiệm và hiệu quả, sử dụng hiệu quả nguồn nhân lực về điện hạt nhân.
Đã, đang đào tạo và cơ sở hạ tầng đã đầu tư, tập trung tuyên truyền thông tin để tạo sự đồng thuận trong xã hội.
Bên cạnh đó, ban hành cơ chế chính sách, giải pháp đầu tư, hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng, quy hoạch, tổ chức lại sản xuất.
Ổn định đời sống nhân dân và phát triển kinh tế xã hội ở địa phương chịu ảnh hưởng của việc quy hoạch và triển khai chủ trương đầu tư dự án điện hạt nhân Ninh Thuận.